Các đơn vị chức năng đã tiến hành điều tra nguyên nhân một vụ tàu hỏa tông vào xe container.
Làm lái xe nhập viện cấp cứu, còn hai phương tiện bị hư hỏng.
Khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, tàu hỏa chở hàng số hiệu SH3 chạy hướng Bắc Nam.
Khi tới km 1706+928, đoạn giao cắt với đường Lý Thường Kiệt, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An.
Thì tông trúng xe container biển kiểm soát 51C65447 đang băng qua đường ray.
Cú tông mạnh đã làm cho chiếc xe container đứt lìa, phần đầu kéo nằm một bên.
Hai thùng container lật khỏi rơ móc nằm một bên.
Vụ va chạm làm tài xế container mắc kẹt trong cabin.
Người dân đã giải cứu tài xế ra ngoài và đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Phần đầu kéo container và phần đầu của tàu cũng bị hư hỏng.
Được biết thời điểm xảy ra tai nạn, gác chắn đã không được kéo ra.
Vị trí xảy ra tai nạn cách ga Dĩ An vài chục mét.
Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân sự việc.